Trong thời gian rất ngắn thì Việt Nam đã có thêm nhiều trường hợp mắc mới COVID-19.
Điều mà không ai mong muốn đã xảy ra.
Tuy nhiên, tất cả vẫn nằm trong tầm kiểm soát của các cơ quan chức năng.
Người dân thì cần phải hiểu đúng về bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Và thực hiện theo khuyến cáo của Bộ Y tế thay vì hoang mang, lo lắng.
Và những trường hợp dương tính trước đây đã được chữa khỏi.
Chúng ta đã đánh thắng trận đầu trong cuộc chiến chống dịch.
Trong giai đoạn tiếp theo này, chỉ cần toàn dân đồng lòng cùng chính phủ.
Tin chắc rằng chúng ta sẽ chiến thắng dịch bệnh như tinh thần của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã từng nói.
Theo các chuyên gia y tế, thời gian ủ bệnh của COVID-19 là 14 ngày.
Trong đó những người có triệu chứng sớm sẽ biểu hiện trong khoảng thời gian từ 2 đến 3 ngày đầu.
Và bùng phát trong khoảng từ 6 đến 7 ngày.
Nếu ai tiếp xúc với người bệnh trên 7 ngày mà không xuất hiện triệu chứng.
Thì nguy cơ mắc sẽ thấp và cần tiếp tục cách ly.
Trên tinh thần không chủ quan nhưng cũng cần bình tĩnh.
Nếu mà người khỏe có khả năng chống đỡ thì khi mà virus mà xâm nhập vào.
Thì cũng có khả năng chống đỡ ngay từ đầu tiên.
Cho nên nếu mà người khỏe mạnh thì là hoàn toàn là cũng chưa chắc là khi tiếp xúc với lại cả.
Bệnh nhân bị nhiễm virus mà có thể là phát bệnh được.
Người dân cần thực hiện tốt các biện pháp phòng dịch theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Và nhất là không lan truyền những tin tức chưa được kiểm chứng.
Chọn lọc thông tin để tiếp nhận cũng là cách để chống lại dịch covid.
chúng tôi rất cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Mong là người dân chúng ta yên tâm phối hợp hỗ trợ cùng với các cơ quan chuyên môn.
Để thực hiện cái việc này.
Không nên quá hoang mang, không nên quá lo lắng.
Hết sức bình tĩnh, hết sức tin tưởng vào những cái biện pháp của các cơ quan chuyên môn.
Trong vấn đề triển khai thực hiện đối với cái trường hợp này.
Việt Nam đã có sự chuẩn bị kỹ càng trong việc phòng chống dịch.
Ngay từ những ngày đầu Covid-19 xuất hiện.
Mọi tình huống đều đã được lường trước.
Trên 16 ca dương tính trước đây đã được chữa khỏi.
Sức khỏe của các bệnh nhân mắc mới cũng đang ổn định.
Tất cả đều trong tầm kiểm soát.
Dù con virus này ở đâu có đáng sợ.
Nhưng mà với Việt Nam ta thì chắc chắn là nó không làm gì.
Và tôi muốn nói cuối cùng là nếu tất cả chúng ta cùng đồng lòng.
Toàn dân Việt Nam đều đồng lòng, toàn dân chống dịch.
Thì nhất định chúng ta sẽ chiến thắng như dân tộc Việt Nam ta đã từng nhiều lần chiến thắng.
Các cơ quan chức năng của Việt Nam.
Vẫn đang làm tốt vai trò và trách nhiệm của mình.
Bình tĩnh, đồng lòng, chung tay đẩy lùi dịch bệnh.